Mở lại toàn bộ đường bay quốc tế thường lệ từ ngày 15 tháng 2.
Việt Nam dỡ bỏ hạn chế về tần suất khai thác với các chuyến bay quốc tế từ ngày 15 tháng 2.
Do vậy, các chuyến bay quốc tế thường lệ trở lại hoạt động như trước khi xảy ra dịch covid mười chín.
Phó Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam Đinh Việt Sơn cho biết.
Cơ quan này đã ra Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam phát thông báo tin tức hàng không NOTAM.
Về việc Việt Nam dỡ bỏ hạn chế về tần suất khai thác với các chuyến bay quốc tế.
Trở lại bình thường như trước khi xảy ra đại dịch covid mười chín từ ngày 15 tháng 2.
Theo đó, từ ngày 15 tháng 2, Việt Nam sẽ không hạn chế tần suất khai thác các chuyến bay quốc tế chở khách thường lệ.
Như những quy định về nhập cảnh, phòng chống covid với hành khách vào Việt Nam vẫn được thực hiện.
Theo các hướng dẫn của Bộ Công an, Bộ Ngoại giao và Bộ Y tế.
Tần suất khai thác trên thực tế phụ thuộc vào quy định của nhà chức trách hàng không các nước, vùng lãnh thổ và nhu cầu thị trường.
Được biết đến thời điểm này, ngoại trừ Trung Quốc, tất cả các quốc gia mà Việt Nam đề nghị khôi phục đường hàng không đều đã đồng ý.
Hiện tại, các đường bay tới châu Âu, châu Úc, châu Mỹ, Việt Nam đều đã có hoạt động khai thác.
Tuy nhiên, các nước Nhật Bản, Hàn Quốc hiện vẫn đang hạn chế đối tượng nhập cảnh trên các chuyến bay từ Việt Nam đến để phòng chống dịch.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải đã báo cáo Thủ tướng kế hoạch nối lại chuyến bay quốc tế.
Đề xuất nối lại chuyến bay quốc tế như thường lệ từ năm 2022.
Đáng chú ý, theo lãnh đạo Cục Hàng không, sắp tới sẽ có những đường bay quốc tế tới các thị trường mới như Trung Đông, Thổ Nhĩ Kỳ.
Theo lãnh đạo Cục Hàng không, hiện nay ngành hàng không đã sẵn sàng mọi mặt để khai thác toàn mạng bay quốc tế như trước khi bùng phát dịch COVID-19.
Hãng hàng không quốc gia Vietnam Airlines cho rằng nếu chậm triển khai, Việt Nam sẽ mất lợi thế cạnh tranh về điểm đến.
Không chỉ với khách du lịch mà còn với các nhà đầu tư.
Các doanh nghiệp trong ngành hàng không, du lịch bị suy yếu có thể dẫn đến phá sản.
Mất khả năng cạnh tranh với các hãng, các doanh nghiệp trong khu vực, khiến việc phục hồi sau đại dịch sẽ vô cùng khó khăn.
Hiện nay, với tỷ lệ tiêm vaccine tăng cao, các nước trên thế giới đã nhanh chóng đưa ra nhiều chính sách cạnh tranh để thu hút khách quốc tế.
Đồng thời đón đầu nhu cầu đi lại sau đại dịch đang từng bước được kiểm soát.
Các điểm chính trong chính sách của các quốc gia này là không hạn chế đối tượng và mục đích đi lại.
Bao gồm cả khách có quốc tịch nước sở tại, khách kiều bào và khách quốc tế.
Khách bay chỉ cần có hộ chiếu và thị thực hợp lệ.
Theo các nhà chức trách hàng không, thời điểm này phải mở cửa và phát động lại thị trường.
Để các hãng lên kế hoạch, phương án khai thác và có một tháng để bán vé máy bay.
Hạn chế những vương mắc, khó khăn về các điều kiện không cần thiết để khách du lịch có thể đến Việt Nam.
Quy định phòng dịch COVID-19 của Việt Nam dễ thở với khách nhập cảnh.
So với nhiều quốc gia, quy định về phòng chống dịch covid với người nhập cảnh vào Việt Nam.
Được đánh giá là khá cởi mở và thuận lợi cho phục hồi kinh tế.
Trước thông tin Việt Nam dỡ bỏ hạn chế.
Mở lại toàn bộ các đường bay quốc tế từ ngày 15 tháng 2.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, thành viên tổ tư vấn về chính sách phòng chống dịch của tp hcm.
Bày tỏ sự vui mừng và đồng thuận.
Tôi hoàn toàn ủng hộ, chúng ta phải làm quen với việc sống chung an toàn với covid mười chín.
Không phải zero covid hay zero omicron.
Phó giáo sư Dũng bày tỏ, mở lại đường bay quốc tế không gây hệ lụy lớn.
Về dịch nhưng có hiệu quả rất lớn trong phục hồi kinh tế.
Quan sát tình hình vừa qua, tôi nhận thấy Việt Nam có thể đối phó được với biến thể Omicron.
Vấn đề là đừng để Omicron lây lan quá nhanh, chứ không thể ngăn hoàn toàn được.
Theo vị chuyên gia này, hiện nay các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Với người nhập cảnh vào Việt Nam khá dễ thở so với nhiều quốc gia khác.
Ông lấy ví dụ, với nước Mỹ, khách nhập cảnh cần phải tiêm đủ số mũi vaccine covid mười chín.
Và có xét nghiệm âm tính trong vòng một ngày trước khi bay.
Sau khi đến Mỹ, người nhập cảnh phải tự cách ly trong vòng 7 ngày.
Phải thực hiện xét nghiệm ở ngày thứ ba và năm.
Với Singapore, quy định còn khó hơn.
Người Việt Nam không thể đến Singapore du lịch.
Vào thời điểm này.
Nếu có lý do thì có thể đến, nhưng phải xét nghiệm trước khi bay.
Phải cách ly ở khách sạn trong 7 ngày.
Và phải xét nghiệm âm tính trước khi ra khỏi khu cách ly.
Tại Việt Nam, văn bản ngày 16 tháng 12 năm 2021 của Bộ Y tế quy định.
Hành khách có kết quả xét nghiệm âm tính với sars cov hai.
Trong 72 giờ trước khi nhập cảnh, trừ trẻ em dưới 2 tuổi.
Khi nhập cảnh vào Việt Nam, người đã tiêm đủ liều vaccine.
hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín
Cần tự theo dõi sức khỏe tại nhà, tại nơi lưu trú trong vòng 3 ngày đầu.
Không được tiếp xúc với người xung quanh.
Không được ra khỏi nơi lưu trú.
Thực hiện xét nghiệm bằng phương pháp rt pcr vào ngày thứ ba kể từ nhập cảnh.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính, tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày.
Đối với người nhập cảnh chưa tiêm vaccine.
Hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín.
Thực hiện cách ly tại nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày nhập cảnh.
Xét nghiệm bằng rt pcr vào ngày thứ ba và ngày thứ bảy.
Nếu kết quả xét nghiệm âm tính, tiếp tục theo dõi sức khỏe đến hết 14 ngày.
Trường hợp kết quả xét nghiệm dương tính thì xử lý theo quy định.
Người chưa tiêm vaccine hoặc tiêm chưa đủ mũi.
Sẽ được ngành y tế tiêm miễn phí trong thời gian cách ly tại nơi lưu trú.
Sau khi nhập cảnh.
Phó giáo sư Dũng đề xuất.
Chúng ta cho phép người nhập cảnh nếu mắc covid mười chín được cách ly tại nhà.
Hoặc tại các cơ sở y tế tư nhân là khá thoáng và dễ thở.
Tuy nhiên, tôi cho rằng nên duy trì việc tổ chức xét nghiệm tại sân bay.
Ngay khi hành khách nhập cảnh.
Ông phân tích, việc test nhanh không mất thời gian.
Nhưng có thể xác nhận được người nhiễm covid mười chín.
Đảm bảo an toàn hơn cho cộng đồng.
Góp phần phát hiện được biến thể Omicron sớm.
Cũng trong ngày 14 tháng 2.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm xác nhận.
Thành phố đã ngưng việc test nhanh kháng nguyên cho khách nhập cảnh.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Trong quá trình giám sát từ cửa khẩu quốc tế thời gian qua.
Ngành y tế tp hcm đã phát hiện 115 ca nhiễm omicron.
Trong số những người F là người nhập cảnh.
Kể từ ngày 28 tháng 1 năm 2022.
Tp hcm cho phép mở rộng hình thức cách ly.
Điều trị với f là người nhập cảnh.
Có thể điều trị tại các bệnh viện tư nhân nhất định.
Nếu có nhu cầu hoặc cách ly tại nhà nếu đủ điều kiện.
Sở Y tế tp hcm nhận định.
Việc mở rộng hình thức cách ly giúp người nhập cảnh.
Mắc covid mười chín thoải mái về tâm lý.
Và được chăm sóc y tế hiệu quả nhất.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Có công văn đề nghị các địa phương.
Tiếp tục triển khai cụ thể quy trình giám sát.
Quản lý cách ly y tế cho người nhập cảnh.
Cách ly tại nơi lưu trú.
Trong đó, địa phương tổ chức xác minh thông tin.
Người nhập cảnh đăng ký cách ly y tế.
Theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú trên địa bàn.
Người nhập cảnh cách ly y tế trên địa bàn.
Được lấy mẫu xét nghiệm PCR theo quy định.
Đồng thời được xác minh tiền sử.
Tiêm vaccine và nhiễm covid mười chín.
Đây là cơ sở đề nghị.
Thời gian cách ly theo dõi tại nhà.
Với người nhập cảnh và thân nhân.
Chưa tiêm vaccine hoặc chưa đủ liều.
Sẽ được tiêm vaccine covid mười chín miễn phí.
Trong thời gian cách ly tại địa phương nếu đủ điều kiện.
Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông.
Xây dựng quy trình, phân luồng, kiểm soát người nhập cảnh.
Kể cả thành viên tổ bay, hành khách ưu tiên.
Tại các cổng an ninh.
Đảm bảo tất cả người nhập cảnh đều khai báo y tế.
Và khai báo nơi lưu trú đầy đủ.
Trước khi rời khỏi sân bay.